Tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương đã tổ chức khai mạc Ngày hội vải thiều Thanh Hà.
Ngày hội nhằm quảng bá xúc tiến thương mại, tiêu thụ vải thiều và các mặt hàng nông sản chủ lực.
Và sản phẩm du lịch đặc trưng của địa phương.
Vải thiều Thanh Hà là một trong số các loại nông sản chủ lực của địa phương.
Được các thế hệ gìn giữ và phát triển thành cây đặc sản.
Hiện tại loại nông sản chất lượng cao này không chỉ tiêu thụ tốt trong nước mà đã vươn ra thị trường quốc tế.
Tại ngày hội, có 30 gian hàng trưng bày và giới thiệu sản phẩm vải thiều và các loại nông sản.
Sản phẩm du lịch, các cơ sở sản xuất có dịp gặp gỡ, kết nối với chuyên gia xúc tiến thương mại.
Các doanh nghiệp tiêu thụ nông sản, từ đó xây dựng chuỗi kết nối trong ngành sản xuất nông nghiệp.
Vải thiều hiện đang là cây ăn quả chủ lực của huyện Thanh Hà.
Huyện đang duy trì 9 mô hình sản xuất vải đảm bảo tiêu chuẩn xuất khẩu sang các thị trường Mỹ.
Với diện tích 92,68 ha, năm 2018, sản lượng vải của huyện đạt trên 40.000 tấn.
Tổng giá trị sản xuất vải quả và các sản phẩm từ vải ước tính đạt 600 tỷ đồng.